Ba người dân đi câu cá tại chân đập tràn thủy điện Đắc Song, huyện Krông Dro, tỉnh Gia Lai.
Bị mắc kẹt sau khi nước sông dâng cao đột ngột.
Đến khoảng 2 giờ sáng nay ngày 10 tháng 11, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Gia Lai đã tiếp cận và cứu được ba người này.
Cụ thể trước đó vào sáng ngày 9 tháng 11, ba người dân là anh Nguyễn Văn Sĩ.
Nguyễn Thành Luân và anh Nguyễn Văn Nhơn đi câu cá tại chân đập tràn thủy điện Đắc Trong.
Vào khoảng 11 giờ trưa, trận mưa kéo dài nhiều giờ khiến cho nước trên sông Ba dâng cao đột ngột.
Cả ba người này không kịp vào bờ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Gia Lai đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Lực lượng cứu nạn sử dụng xuồng máy, súng bắn, dây thừng chuyên dụng.
Thanh cứu hộ, phao cứu sinh để tiếp cận vị trí người dân.
Tuy nhiên vì nơi người dân mắc kẹt có địa hình dốc đá hiểm trở.
Cộng thêm mưa lớn liên tục, lượng nước đổ rồn về ngày một nhiều.
Khiến cho công tác cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Ngay trong đêm, lực lượng cứu nạn đã sử dụng phao cứu sinh vượt lũ.
Dùng đinh chốt trên đá làm điểm tựa, lấy thang và dây thừng chốt cố định làm cầu.
Dùng súng bắn dây tới vị trí mỏm đá có người mắc kẹt.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 10 tháng 11, lực lượng cứu nạn đã tiếp cận được vị trí người dân.
Hai giờ sáng, cả ba người dân đã được đưa vào bờ an toàn.
Hiện nay sức khỏe của ba người dân này đã ổn định và trở về nhà.